Hơn 1 tỷ đồng là số tiền đánh bạc trong đường dây cá độ bóng đá qua trang bóng 88 vừa bị công an tỉnh Bắc Ninh phát hiện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 6 bị can về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng.
Bước đầu đấu tranh, cơ quan công an xác định Nguyễn Duy Tùng là đối tượng cầm đầu quản lý, điều hành đường dây từ đầu năm 2022 đến nay.
Để điều hành đường dây, Tùng sử dụng một tài khoản tổng của nhà cái bóng 88.
Rồi từ đó thực hiện việc chia cắt, tạo lập các tài khoản đại lý cấp dưới.
Các đại lý tiếp tục cắt các tài khoản thành viên để giao cho các đối tượng.
Trực tiếp thực hiện hành vi đặt cược cá độ bóng đá trên các website bóng 88.
Quá trình bắt giữ, khám xét, cơ quan điều tra đã tạm giữ 15 điện thoại, 4 xe ô tô, nhiều thẻ ngân hàng, giấy tờ, đồ vật, tài liệu khác có liên quan.
Còn tại Đà Nẵng, một đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng internet.
Với số tiền cá cược hàng trăm tỷ đồng cũng vừa bị công an triệt phá.
Cầm đầu đường dây này là Đinh Văn Công Thanh, trú tại phường Thanh Khê Tây, quận Thanh Khê.
Cùng nhiều đối tượng có liên quan đã bị bắt giữ.
Hơn 40 cán bộ chiến sĩ phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ được huy động để tiến hành triệt phá đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc này.
Với sự tham gia của nhiều đối tượng.
Cơ quan công an đã bắt khẩn cấp, tạm giữ hình sự 5 đối tượng có liên quan.
Qua khám xét, vật chứng tạm giữ gồm 250 triệu đồng, một xe ô tô, hai xe máy, một máy đếm tiền, sổ sách tính tiền thắng thua cá độ.
Khoảng 7.500 trang tài liệu thể hiện lịch sử cá độ từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 15 tháng 11 năm hai nghìn.
Với số tiền gần 19 triệu đô la Mỹ, tương đương với khoảng 470 tỷ đồng.
Công an thành phố Hồ Chí Minh đang phối hợp với Cục Hải quan thành phố.
Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan điều tra vụ vận chuyển trái phép gần 26 kg ma túy các loại.
Được cất giấu trong bưu kiện chuyển phát nhanh, được gửi từ Đức và Mỹ về Việt Nam.
Qua công tác điều tra, đội kiểm soát phòng chống ma túy và Chi cục Hải quan chuyển phát nhanh.
Cục Hải quan tp hcm kiểm tra 5 bưu kiện nhập khẩu qua đường chuyển phát nhanh có nghi vấn.
Phát hiện 4 bưu kiện có chứa ma túy với số lượng lớn.
Kết quả kiểm từ hai kiện hàng được vận chuyển từ Đức qua đường bưu chính quốc tế.
Cục Hải quan tp Hcm phát hiện gần 5,7 kg ma túy tổng hợp được cất giấu trong các gói kẹo.
Tiếp tục kiểm tra hai kiện hàng nghi vấn được vận chuyển từ Mỹ về Việt Nam.
Được gửi qua dịch vụ chuyển phát nhanh, hải quan phát hiện gần 20 kg ma túy đá được cất giấu trong các gói cà phê.
Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an huyện Phú Riềng.
Đang tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Điều tra làm rõ vụ việc khiến hai vợ chồng tử vong trong nhà nghỉ.
Nạn nhân được xác định là chị Nguyễn Thị Hồng, 28 tuổi.
Và chồng là Nguyễn Thanh Hưng, 36 tuổi, trú tại thôn Tân Phú, xã Bù Nho, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Trước đó, chiều ngày 15 tháng 11, Nguyễn Thanh Hưng điều khiển xe máy đến một nhà nghỉ.
Ở thôn Tân Hiệp 2, xã Bù Nho thuê phòng nghỉ.
Khoảng gần một tiếng sau, chị Hồng cũng chạy xe máy đến vào phòng nghỉ số 3 cùng chồng.
Đến 21 giờ tối cùng ngày, chủ nhà nghỉ đến gọi cửa nhưng không thấy ai trả lời.
Người này nghi ngờ nên gọi hàng xóm xung quanh.
Cùng dùng chìa khóa mở cửa thì hoảng hốt khi phát hiện hai vợ chồng chị Hồng đã tử vong.
Sáu đối tượng dùng dao tự chế và súng bắn đạn cao su để giải quyết mâu thuẫn cá nhân.
Đã bị công an huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp bắt giữ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận đối tượng Phạm Hoàng Chỉnh.
Cùng năm đối tượng khác đi trên ba xe mô tô đến nhà của người gây mâu thuẫn với mình.
Và dùng dao tự chế rượt đuổi tấn công người này, đồng thời bắn chỉ thiên nhiều phát súng.
Quá trình khám xét nhà của các đối tượng, công an huyện Tam Nông phát hiện thu giữ.
Một súng ngắn dạng súng bắn đạn cao su, 12 dao tự chế và 3 xe mô tô.